Tại tuyến sông Thu Bồn đoạn chảy qua xã Điện Phong, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy tỉnh Quảng Nam đang tuần tra mai phục.
Đã bắt quả tang 6 chiếc tàu đang thu hút cát trộm.
Theo đó, trong lúc tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Thu Bồn, đoạn chảy qua ngã Ba Vòm.
Xã Điện Phong, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, đội cảnh sát giao thông đường thủy đã phát hiện.
Và bắt quả tang hai tàu sắt gồm tàu QNA 1015 do ông Nguyễn Văn Truyền và tàu VS.
Do ông Phạm Đình Trưởng cùng chú tại xã Duy Thu, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đang hút cát trái phép.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã xác định khối lượng cát trên hai tàu gần 50 mét khối.
Tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính, tạm giữ phương tiện và tịch thu toàn bộ máy móc hút cát trái phép trên tàu.
Trước đó, ngày 27 tháng 11, đội cảnh sát giao thông đường thủy.
Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã bắt quả tang 6 tàu sắt đang hút cát trái phép trên sông Thu Bồn.
Đoạn chảy qua xã Điện Phong, thị xã Điện Bàn với khối lượng hơn 200 mét khối cát.